Tỉnh Lạng Sơn đã huy động nhiều nguồn lực đầu tư xây dựng hệ thống bến, bãi, kho hàng phục vụ cho hoạt động xuất nhập khẩu đem lại hiệu quả cao.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, nhiều doanh nghiệp đã đua nhau mở các bến bãi xe chui tự phát có nhiều vi phạm trong xây dựng.
Hiện tại các cửa khẩu trên tuyến biên giới của tỉnh Lạng Sơn có 26 dự án bến xe, bãi đỗ xe ô tô hàng hóa.
Địa điểm tập kết kiểm tra hàng hóa vào kho ngoại quan do 21 doanh nghiệp đầu tư quản lý khai thác.
Các bến bãi này cơ bản hoạt động có hiệu quả, hỗ trợ tích cực cho việc xuất nhập khẩu hàng hóa qua biên giới.
Trong cái điều kiện mà nguồn vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước còn hạn hẹp.
Nhà nước đã mời gọi các nhà đầu tư xã hội hóa đầu tư các bến bãi tại khu vực cửa khẩu.
Để nhằm tạo điều kiện cho các cái hoạt động xuất nhập khẩu được.
Thuận lợi, thu hút được các hàng hóa về xuất nhập khẩu qua cửa khẩu và qua đó thì là tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Cửa khẩu Chi Ma, một số dự án bến bãi đỗ xe được xây dựng cơ bản theo đúng quy định.
Các dự án này được hoàn thiện đã kịp thời đáp ứng được việc dừng đỗ cho các phương tiện.
Thực hiện sang tải hàng hóa và phục vụ công tác kiểm tra.
Làm thủ tục thông quan xuất nhập khẩu cho các doanh nghiệp và cả lực lượng chức năng.
Giảm tải việc phương tiện phải dừng đỗ dọc đường ảnh hưởng tới giao thông.